Tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Hậu Giang vừa diễn ra buổi tọa đàm với chủ đề.
Tham nhũng vặt, thực trạng và giải pháp phòng chống.
Các đại biểu đã tập trung trao đổi, thảo luận, phân tích, nhận diện rõ hơn thực trạng tham nhũng vặt hiện nay.
Tuy nhỏ nhưng quy mô, tần suất rất lớn, gây thiệt hại không nhỏ cho người dân.
Làm ảnh hưởng đến niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Nhiều giải pháp được các đại biểu đề xuất với mục tiêu hướng đến là đạt 3.
Trong công tác phòng chống tham nhũng nói chung và tham nhũng vặt, không tham nhũng.
Không dám tham nhũng và không muốn tham nhũng.
Các đại biểu cũng chia sẻ kinh nghiệm hay, cách làm hiệu quả của cơ quan, đơn vị, địa phương mình.
Cùng nghiên cứu, vận dụng có hiệu quả nhằm tạo sự thống nhất chung về nhận thức.
Nâng cao chất lượng công tác lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ công tác nội chính và phòng chống tham nhũng.